Ngày hôm qua năm tháng 5, Đảng bộ phường Thới Hòa, quận Ô Môn đã tổ chức đại hội đại biểu lần thứ 13.
Nhậm ký 2020-2025. Đây là đại hội điểm đầu tiên của thành phố Cần Thơ trước khi tổ chức đại hội.
Đảng bộ cấp cơ sở ra diện rộng. Ngày 7 tháng 5, Đảng bộ xã Đông Thuận, huyện Thới Lai sẽ tổ chức.
Đại hội nhiệm ký 2020-2025, sau khi hai tổ chức cơ sở Đảng được Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ.
Chọn tổ chức đại hội điểm, 47 tổ chức cơ sở đảng được chọn tổ chức đại hội điểm và thực hiện.
Thí điểm đại hội trực tiếp bầu bí thư cấp ủy sẽ hoàn thành trước ngày 20 tháng 5. Các tổ chức cơ sở đảng.
Trong thành phố sẽ tổ chức đại hội và hoàn thành trước ngày 15 tháng 6.